Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cảnh báo Nga sẽ thực hiện nhiều sứ mệnh hơn nữa trên mặt đất nếu phương Tây tiếp tục trang bị vũ khí cho Ukraine.
Theo đài RT của Nga, Ngoại trưởng Lavrov cho rằng quan điểm của phương Tây khi đề cập đến tình hình ở Ukraine là hoàn toàn phản tác dụng và có hại.
Liên quan đến cáo buộc Nga tấn công một trung tâm thương mại ở thành phố Kremenchuk của Ukraine vào ngày 27 tháng 6.
Ngoại trưởng Lavrov nhắc lại tuyên bố trước đó của Bộ Quốc phòng Nga rằng quân đội đã nhắm mục tiêu vào kho chứa vũ khí và đạn dược của Mỹ, châu Âu.
Ông nhấn mạnh vụ tấn công đã thiêu dụi một trung tâm thương mại không người.
Trong khi đó, vào ngày 29 tháng 6, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho biết các đồng minh trong tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Sẽ tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine trong cuộc chiến chống Nga chừng nào Ukraine còn cần đến.
Trong một diễn biến liên quan khác, thị trưởng thành phố Bruxelles Philippe Closer vào ngày 28 tháng 6 cho biết.
Mối quan hệ kết nghĩa với thành phố Moscow của Nga đã bị đình chỉ nhưng chưa kết thúc.